Nhằm chung tay hỗ trợ phụ nữ và trẻ em kém may mắn của Việt Nam, hôm nay tại Hà Nội.
Ngày hội gây quỹ thường niên lần thứ 26 HIWC Bazaar 2018 đã được tổ chức.
Với chủ đề Vòng quanh thế giới cùng thưởng thức, sự kiện đã thu hút sự tham gia của hơn 30 đại sứ quán và cộng đồng các nước tại Hà Nội.
Ngay từ sáng sớm, các khu vực ở khu đô thị Starlake Tây Hồ Tây, Hà Nội đã chật kín người qua lại.
Ngày hôm nay, rất đông người dân thủ đô, nhiều người nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Tới đây để thưởng thức một ngày hội văn hóa ẩm thực đến từ khắp mọi nơi trên thế giới.
Điểm đặc biệt là không chỉ được mua sắm các loại đồ dùng phong phú, được thưởng thức những món ăn truyền thống cùng đủ loại đồ uống hấp dẫn.
Những người đến tham dự sự kiện còn có thể góp phần chung tay gây quỹ ủng hộ cho phụ nữ và trẻ em khó khăn tại Việt Nam.
Những cái hoạt động như vậy để thể hiện cái tình cảm của các đại sứ quán nói chung và đại sứ quán Palestine nói riêng.
Đối với trẻ em Việt Nam đang cần có cái sự giúp đỡ, đối với phụ nữ Việt Nam cần có cái sự giúp đỡ.
Đại sứ quán Philippines chúng tôi cùng nhiều đại sứ quán khác tại Hà Nội luôn sẵn sàng chung tay cùng với bạn bè quốc tế và nhân dân Việt Nam.
Để có được những hoạt động từ thiện ý nghĩa và hiệu quả nhất.
Năm nay đến với sự kiện này.
Tôi thấy có rất đông người tham gia, điều đó cho thấy sự quan tâm của người dân Việt Nam và bạn bè quốc tế đối với phụ nữ và trẻ em kém may mắn ở đây.
Câu lạc bộ Phụ nữ Quốc tế Hà Nội là một nhóm tình nguyện với hàng trăm thành viên đến từ nhiều nước khác nhau, hiện đang học tập, sinh sống và làm việc tại Hà Nội.
Kể từ năm 2005, HIWC đã gây quỹ thành công với hơn 1,25 triệu đô la Mỹ dành cho các tổ chức thiện nguyện hoạt động vì phụ nữ và trẻ em ở Việt Nam.
Trong hai năm 2017 và 2018.
HIWC đã hỗ trợ cho nhiều tổ chức tại Việt Nam.
Sự kiện gây quỹ thường niên HIWC Bazaar là cơ hội để cộng đồng người nước ngoài sinh sống tại Hà Nội hợp sức với người dân Việt Nam vì tình hữu nghị, niềm vui và trao đổi văn hóa.
Tôi được biết là những hoạt động như thế này của Câu lạc bộ Phụ nữ Quốc tế Hà Nội đã được tổ chức từ những năm 1900.
Tôi hy vọng là ngày hôm nay chúng tôi có thể cùng chung tay góp sức với bạn bè quốc tế ở đây.
Bắt đầu từ những hành động nhỏ, những hoạt động nhỏ đến chương trình ngày hôm nay, chúng ta đã có hàng nghìn người đến tham dự và cùng chung tay góp sức.
Hy vọng sau chương trình này, chúng ta sẽ có thêm nhiều dự án hỗ trợ cho phụ nữ và trẻ em kém may mắn của Việt Nam.
Theo thống kê của Cục Bảo trợ Xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hiện nay tại Việt Nam, số người cần sự trợ giúp xã hội trên cả nước chiếm gần 30% dân số.
Trong đó riêng trong số lượng khoảng 8 triệu người khuyết tật.
Đã có tới 48% là nữ.
Giới và khoảng 28,3% là trẻ em.
Chính vì vậy mà vấn đề bảo vệ trẻ em và bình đẳng giới luôn là vấn đề trọng tâm, được quan tâm, chú trọng trong sự nghiệp bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.